Ngân hàng Thế giới World Bank vừa điểm lại cập nhật về tình hình kinh tế Việt Nam trong năm 2015.
Theo đó, thì World Bank dự báo tốc độ tăng trưởng của Việt Nam năm nay ở mức là 6.
Cao hơn con số 6,3% dự báo cho các nền kinh tế thị trường mới nổi ở khu vực Đông Á và Thái Bình Dương.
Theo Ngân hàng Thế giới, tăng trưởng kinh tế Việt Nam đã chứng tỏ sự vững vàng dù có nhiều trở lực từ bên ngoài.
Điều này có được nhờ vào sức cầu mạnh trong nước, kết hợp với sự tăng động của các ngành chế biến, chế tạo theo định hướng xuất khẩu.
Tuy nhiên, tốc độ này có thể giảm dần trong trung hạn theo xu hướng chung của thế giới.
Cụ thể, GDP Việt Nam giảm dần xuống mức 6,6% và 6,5% cho các năm 2019.
Lạm phát vẫn được kiểm soát ở mức thấp, dưới 4% nhờ chính sách thắt chặt tiền tệ.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh thương mại Việt Nam có độ mở cao, dư địa chính sách tài khóa và tiền tệ còn hạn chế.
Việt Nam vẫn dễ bị tác động bởi những yếu tố bên ngoài.
Việt Nam hiện nay là một trong những quốc gia hàng đầu dễ bị tổn thương bởi biến đổi khí hậu nhất.
Có nghĩa là chúng ta cần phải nghị trình chống chọi lại biến đổi khí hậu.
Việt Nam không những phải bảo đảm chống chọi được các biến đổi khí hậu.
Mà Việt Nam cần tìm các biện pháp thích ứng và giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Tác động đối đầu với đầu tư từ căng thẳng thương mại sẽ có ảnh hưởng tiêu cực đến Việt Nam.
những ảnh hưởng bất loại này có thể sẽ lớn hơn lợi
Hơn lợi ích mà chúng ta được hưởng do chuyển động thương mại.
Như câu chuyện nhiều nhà máy ở Trung Quốc đang chuyển hướng sang Việt Nam.
Để tận dụng tiếp cận thị trường xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ.
Theo các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới, Việt Nam vốn là nền kinh tế mở.
Nên cần duy trì chính sách tiền tệ có khả năng ứng phó, tỷ giá linh hoạt và bội chi ngân sách thấp.
Để nâng cao khả năng chống chịu những cú sốc có thể diễn ra từ thương mại toàn cầu.